Một trận lốc xoáy kéo dài 20 phút vào chiều qua đã khiến cho nhiều nhà cửa trên địa bàn xã Vân Khánh Tây.
Huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang bị thiệt hại.
Cho đến chiều nay, lực lượng công an, quân sự và chính quyền nơi đây vẫn đang giúp dân khắc phục hậu quả của thiên tai.
Vào khoảng 15 h 30 chiều ngày 24 tháng 4, trên địa bàn hai ấp Phát Đạt và Cây Gõ, xã Vân Khánh Tây, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Xuất hiện một trận lốc xoáy kéo dài khoảng 20 phút, làm thiệt hại 37 căn nhà dân.
Sau khi cơn lốc đi qua, công an huyện An Minh đã phối hợp cùng lực lượng tại chỗ của địa phương.
Nhanh chóng đến hiện trường giúp dân khắc phục hậu quả.
Rất may không có thiệt hại về người.
Hiện chính quyền địa phương đang thống kê thiệt hại và phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khẩn trương đến thăm hỏi và hỗ trợ vật chất, giúp người dân ổn định cuộc sống.